Đến khoảng 22 giờ cùng ngày thì anh Khấu Trường Giang ở huyện Mỏ Cày Nam và Phạm Hữu Nghị ở xã Đa Phước Hội cùng hai người bạn đến gây gổ và dùng cây ném vào nhóm của anh Sơn, dẫn đến hai bên xô xát.
Sơn đã dùng dao nhọn đâm trúng vùng lưng của anh Giang khiến nạn nhân tử vong. Anh Nghị bị trúng vùng bụng, được đưa đi cấp cứu. Sau khi vụ việc xảy ra, Sơn đã đến công an xã Bình Khánh Tây đầu thú.
Tại Nghệ An vào sáng ngày 3 tháng 5, Công an tỉnh đã khám phá thành công chuyên án 318T, bắt giữ đối tượng Lê Đăng Thanh sinh năm 1970 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm bắt giữ, Thanh đang điều khiển xe máy vận chuyển ma túy mua từ một đối tượng người Lào tại khu vực cửa khẩu Cầu Treo, Hà Tĩnh, rồi đưa về Nghệ An để tiêu thụ.
tại hiện trường lực lượng chức năng đã thu giữ mười hai bánh heroin một khẩu súng k năm mươi chín

Đó có một viên đạn đã lên nòng. Lê Đăng Thanh là đối tượng hình sự ma túy nguy hiểm, có nhiều tiền án tiền sự.
Theo đánh giá của lực lượng phòng chống ma túy và hải quan, thực trạng buôn bán vận chuyển ma túy từ cửa khẩu đường bộ cho đến các sân bay quốc tế vẫn diễn biến hết sức tinh vi khó lường.
Đáng lưu ý là việc vận chuyển trái phép ma túy, tiền chất, thuốc gây nghiện, thuốc hướng thần, núp bóng dưới dạng là hàng hóa xuất nhập khẩu, bưu kiện hay là quà biếu.
Một vụ vận chuyển ma túy qua đường hàng không với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy gần 10 kg được đóng gói trong bưu kiện chuyển phát nhanh, vận chuyển trên chuyến bay từ Hà Lan về Việt Nam.
Và đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện vận chuyển qua đường hàng không.
Kiện hàng này có tổng trọng lượng 12,8 kg, vận chuyển từ Hà Lan qua Bỉ về Việt Nam theo đường chuyển phát nhanh.
Người gửi là Sinin Tongan.
Địa chỉ tại Bỉ, người nhận là Hoàng Thị Nghĩa tại Lê Chân, Hải Phòng.
Quá trình soi chiếu, lực lượng hải quan chuyển phát nhanh Cục Hải quan Hà Nội đã nghi vấn kiện hàng hành lý bên trong có chứa ma túy.
Lực lượng hải quan đã mời cơ quan công an phối hợp tiến hành khám xét, mở niêm phong kiểm tra kiện hàng.
Cái thủ đoạn thì người ta lợi dụng những cái hình thức nó rất là sơ sài.
Đánh vào cái phần kiểm soát của mình, nếu mà không chặt chẽ, không lưu ý thì là lô hàng có thể thoát.
Qua được bằng cái cách gửi này.
Những lô hàng mà có người gửi, cái địa chỉ gửi từ những nước châu Âu như Bỉ, Hà Lan như tôi vừa nói thì là có cái sự có cái kiểm tra trọng tâm trọng điểm hơn.
Tiến hành mở lô hàng ra, bên trong gồm có các hộp bánh, kẹo và 5 túi cà phê cỡ lớn màu tím.
Kết quả mở túi cà phê này ra, bên trong là hàng ngàn viên nén màu hồng hình trái tim nghi là ma túy tổng hợp.
Qua kiểm tra cân trọng lượng ban đầu cho thấy khối lượng tổng số 26.860 viên nén này là khoảng.
9,35 kg. Vụ việc này tiếp tục cho thấy phương thức thủ đoạn vận chuyển cất giấu ma túy của tội phạm rất tinh vi và khó lường.
Trước đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã phát hiện một vụ vận chuyển ma túy qua đường hàng không.
Số ma túy được cất giấu bên trong ruột của quả thanh long.
Trên đường hàng không chúng đã bọc rất kỹ vào những cái bọc để chống soi chiếu.
Tuy nhiên là cái việc này thì nó diễn ra thường xuyên.
Chúng luôn luôn tìm đủ mọi cách, bởi vì ma túy các bạn biết là cái lợi nhuận nó rất lớn.
Chúng tìm cách bọc vào các cái loại giấy báo, giấy chống soi chiếu, là ánh kim, rồi là giấy bạc, vân vân.
Thì để vận chuyển, thậm chí đưa cả vào giày dép, quần áo, đồ dùng, cho vào cả những cái chiếc loa.
Thế rồi là cho cả vào cái máy bơm nước.
Cho cả vào những cái.
Thậm chí là hoa quả.
Những diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy đang đặt ra trọng trách nặng nề đối với lực lượng chức năng.
Trong đó cần sự phối hợp đồng bộ của các lực lượng công an, hải quan, an ninh hàng không.
Trong công tác nắm tình hình, thu thập, phân tích và xử lý thông tin.
Sàng lọc tuyến đường, đối tượng để chủ động đề ra biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Liên quan đến vụ phế phẩm cà phê nhuộm pin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với 5 bị can.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Năm bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Thanh Loan, 43 tuổi, Nguyễn Xuân Bảo, 33 tuổi.
Lê Thị Hồng Thơ, 39 tuổi, Trần Ngưỡng, có tên khác là Trần Văn Tuấn, 42 tuổi.
Cả bốn cùng chú tại tỉnh Đắk Nông và Phan Thị Dung, 56 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào ngày 15 tháng 4.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phát hiện tại cơ sở thu mua nông sản của bà Loan đang có hành vi pha trộn hỗn hợp gồm vỏ cà phê.
Sỏi, đá nhỏ có kích thước từ 0,5 đến 3 mm và bột màu đen từ bột than pin đập vụn hòa với nước.
Các hỗn hợp này sau khi trộn được xấy khô và đóng bao.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 21 tấn hỗn hợp đã sấy khô.
Ngoài ra đã phát hiện thu giữ thêm gần 4 tấn sỏi đá, 300 kg cà phê, 400 lít dung dịch màu đen.
Một cối trộn bê tông, 192 kg lõi pin và 35 kg vỏ pin đã được đập dập.
Qua kết quả điều tra, đến thời điểm này, xác định mục đích của vợ chồng bà Loan làm ra hỗn hợp trên.
Là để bán lại cho Thơ và Tuấn. Sau đó, Thơ và Tuấn đã mang bán lại cho bà Dung.
Theo lời khai nhận của bà Dung, mục đích dùng hỗn hợp này trộn vào để làm tăng khối lượng hồ tiêu.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào lúc 19 h 45 phút tối ngày hôm qua, đội phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với một ngân hàng trên địa bàn.
Đã bắt quả tang đối tượng là Wang Da Sơn sinh năm 1981.
Trú tại thành phố Bắc Hải, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc đang có hành vi dùng thẻ ATM giả.
Để rút tiền tại cây ATM trên địa bàn phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 15 thẻ ATM giả, 700.000 đồng.
Một điện thoại iPhone màu đen và một số tư trang của đối tượng này.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Wang Da Sun tại phòng 702 khách sạn Seoul trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Lực lượng công an thu giữ thêm 29 thẻ ATM giả, một laptop, ba máy sao chép dữ liệu, 4 USB.
Lưu trữ nhiều thông tin và nhiều thiết bị mà Wang Dason dùng để lấy trộm thông tin.
Cũng như sao chép dữ liệu của khách hàng.
Bước đầu đối tượng khai nhận một mình.
Nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 6 tháng 3 năm 2018, sau đó di chuyển đến nhiều tỉnh thành khác nhau.
Để tiến hành cài đặt các thiết bị sao chép thông tin để rút trộm tiền của khách hàng.
Từ thời điểm đó cho đến khi bị bắt, đối tượng đã ba lần dùng thẻ ATM giả.
Để rút tiền tại các cây ATM trên địa bàn thành phố Hạ Long với số tiền chiếm đoạt được khoảng 40 triệu đồng.
Để củng cố và làm rõ thêm hành vi phạm tội của Wang Dason.
Công an tỉnh Quảng Ninh đề nghị những cá nhân tổ chức nào phát hiện hành vi nghi vấn có liên quan đến đối tượng này.
Thì liên hệ với Trung tá Phạm Đình Nghĩa, đội trưởng đội phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Qua số điện thoại 0913 595 199 để cung cấp thông tin phục vụ quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ việc một nữ hành khách quốc tịch Trung Quốc vào ngày hôm qua.
Trong lúc làm thủ tục tại sân bay Cát Bi Hải Phòng, nói có bom trong hành lý.
Các cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định.
Cảng vụ hàng không Cát Bi cho biết, trước phát ngôn của nữ hành khách trên có tên là Phân Trân Yu.
Lực lượng an ninh đã cho kiểm tra người và hành lý xách tay và hành lý ký gửi của nữ hành khách.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác không phát hiện bom hay là các đồ vật nghi vấn có chất gây nổ.
Trong người và hành lý của nữ hành khách này.
Thông tin này đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Mọi diễn biến an ninh trật tự.
Tại các địa phương sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Linh Chi và Thu Thủy.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng Nguyễn Phúc Ánh sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Thạnh.
Xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Có sẹo không rõ hình, kích thước 1 x 2 cm ngay đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lưu Khắc Kiệt, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Có sẹo thẳng 2 cm cách 3 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội hiếp dâm trẻ em và bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã là đối tượng Thái Thanh Thắng.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 35/16 Sinh Trung.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi gồ gãy và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.